Thưa quý vị, vào rạng sáng nay, một vụ cháy đã xảy ra tại chung cư Carina, đường Võ Văn Kiệt, quận 8, tp Hcm.
Gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Theo cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp Hồ Chí Minh, tính đến 6 giờ sáng nay thì đã xác định được 13 người chết và 14 người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 0 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy bùng phát từ tầng hầm giữ xe ô tô, xe máy nằm giữa khu A và B của tòa nhà.
Ngọn lửa bùng phát nhanh khiến nhiều mảng bê tông đổ sập, khói phủ kín khu vực.
Hàng trăm người bị mắc kẹt bên trong đã chạy lên phía trên cao để la hét cầu cứu.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã huy động 34 xe chữa cháy chuyên dụng và hơn 200 cán bộ chiến sĩ tham gia chữa cháy.
Đến gần 4 giờ sáng, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Song đã có 13 nạn nhân tử vong, 14 người khác bị thương.
Đa số nạn nhân tử vong do ngạt khói, một số nhảy từ trên cao xuống để thoát thân.